Do ảnh hưởng từ cơn bão số 3, nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa bị ảnh hưởng do mưa lớn gây lũ cuốn.
Theo thông tin ban đầu, vào dạng sáng nay tại huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra lũ lớn khiến ít nhất 13 người mất tích.
Bên cạnh đó, thì tỉnh Thanh Hóa cũng ghi nhận 54 căn nhà của người dân bị cuốn trôi sau cơn lũ lớn.
Tính đến 16 h ngày 3 tháng 8, lực lượng chức năng và chính quyền địa phương, bà con dân bản đã cứu được 5 người.
Bị lũ quét cuốn trôi tại bản Sa Ná, xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện tại chính quyền địa phương và lực lượng chức năng đang huy động tối đa lực lượng để khẩn trương tìm kiếm 12 người.
Vẫn còn mất tích do bị lũ ống, lũ quét kinh hoàng vào 5 giờ sáng nay.
Hiện tại bản Sa Ná với hơn 200 hộ vẫn bị cô lập với bên ngoài.
Còn tại huyện Mường Lát, tình trạng sạt lở đất cũng đã khiến một người thiệt mạng là anh Vàng A Lâu ở xã Mường Lý.
Và một người bị lũ cuốn trôi mất tích.
Tính đến trưa nay, huyện Mường Lát đã có 14 điểm sạt lở gây ách tắc giao thông.
Tại các xã Trung Lý, Phù Nhi, Nhi Sơn và một điểm tại xã Tén Tằn.
Tại huyện miền núi Quan Hóa, gió lốc kèm theo mưa lớn đã làm hư hại 183 ngôi nhà.
Và 4 trường học, 17 hectare rừng trồng, ước tính thiệt hại trên 1 tỷ đồng.